Cơ bản đáp ứng được nguyện vọng của người dân. Trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Khánh Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đây là một buổi tuyên truyền trực tiếp về các chính sách bảo hiểm do cơ quan bảo hiểm xã hội huyện Yên Thành tổ chức.
Mặc dù vừa trải qua một trận mưa lớn, nhưng hàng trăm người dân trong xã và các vùng lân cận vẫn có mặt đông đủ ở hội trường để nghe tuyên truyền viên giải thích cặn kẽ về chính sách.
Rất đông người dân đã trực tiếp đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện ngay tại hội nghị.
mặc dù vừa trải qua một trận mưa lớn nhưng hàng trăm người dân trong xã và các vùng lân cận vẫn có mặt đông đủ ở hội trường để nghe tuyên truyền viên giải thích cận kẽ về chính sách
mặc dù vừa trải qua một trận mưa lớn nhưng hàng trăm người dân trong xã và các vùng lân cận vẫn có mặt đông đủ